Thưa quý vị, vào chiều ngày 6 tháng 12, sau hơn 2 tuần xét xử và nghị án kéo dài.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án đối với 36 bị cáo trong vụ sai phạm xảy ra.
Theo đó, tòa tuyên phạt Nguyễn Mạnh Hùng và Lê Quang Hào.
Cựu Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC.
Lần lượt 7 năm tù và 6 năm tù. Hoàng Việt Hưng, cựu giám đốc ban quản lý dự án.
Tám năm 6 tháng tù về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Cùng tội danh, 32 bị cáo còn lại bị tuyên từ 24 tháng tù nhưng cho hưởng án treo đến 5 năm 6 tháng tù.
Riêng bị cáo người nước ngoài là Takao Inami, quốc tịch Nhật Bản, tư vấn trưởng.
Giám đốc văn phòng nhà thầu tư vấn giám sát dự án.
Được miễn trách nhiệm hình sự, trục xuất khỏi Việt Nam theo thủ tục ngoại giao.
Về dân sự, hội đồng xét xử không yêu cầu các bị cáo bồi thường.
Buộc các nhà thầu trong vụ án phải khắc phục hậu quả cho chủ đầu tư là VEC.
Công an thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với đối tượng Trần Minh Vũ.
Trú tại phường Cầu Ông Lãnh, quận 1, tp Hcm về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vào ngày 5 tháng 12, trên đường Phạm Hùng thuộc khu phố Long Thới, phường Long Thành Trung, thị xã Hòa Thành.
Lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng.
Trần Minh Vũ đang vận chuyển trái phép chất ma túy. Tăng vật thu giữ gồm 800 g ma túy loại methamphetamine.
Một điện thoại di động và 7 triệu 500 nghìn đồng.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Trần Minh Vũ khai nhận thường xuyên vận chuyển thuê ma túy từ tp hcm.
Để đi giao cho người mua ma túy ở Tây Ninh và các tỉnh như Long An, Bình Dương, Bình Phước, Đồng Nai.
Với số lượng từ 500 g cho đến 1 kg, với tiền công thuê là 1.500.000 đồng cho mỗi lần vận chuyển.
Được biết đối tượng Trần Minh Vũ đã có 3 tiền án về các tội cướp giật tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Với vai trò thủ quỹ đơn vị, Nguyễn Thị Thùy Linh đã chiếm đoạt số tiền gần 6,5 tỷ đồng.
Là học phí của các học viên nộp vào Trung tâm Giáo dục Thường xuyên Quảng Bình.
Công an tỉnh Quảng Bình đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với Nguyễn Thị Thùy Linh, chú thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình về hành vi tham ô tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, năm 2021, Trung tâm Giáo dục Thường xuyên Quảng Bình liên kết với trường Đại học Sư phạm Đại học Huế.
Tổ chức bồi dưỡng nghề nghiệp giáo viên mầm non, tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Và liên kết với các trường đại học để đào tạo đại học hệ vừa học vừa làm.
Từ tháng 1 đến tháng 5 năm 2021, Trung tâm Giáo dục Thường xuyên Quảng Bình giao cho các giáo viên thực hiện tiếp cận.
Mời các học viên đến học tập tại trung tâm và tiến hành thu học phí rồi giao cho thủ quỹ đơn vị là Nguyễn Thị Thùy Linh.
Quản lý và thực hiện các thủ tục chi trả các trường liên kết đào tạo theo quy định.
Tuy nhiên, sau khi Nguyễn Thị Thùy Linh thu tiền chỉ nộp một phần vào tài khoản của Trung tâm Giáo dục Thường xuyên.
Còn lại tiền hơn 6 tỷ đồng thì Linh đã không nhập quỹ tiền mặt, không nộp vào tài khoản ngân hàng của đơn vị.
Theo chỉ đạo của ban giám đốc trung tâm mà đã chiếm đoạt sử dụng vào mục đích tiêu xài cá nhân, tham gia các hoạt động đầu tư tài chính.
Thưa quý vị, chúng tôi đã nhiều lần khuyến cáo tới khán giả thủ đoạn lừa đảo hết sức tinh vi của những đối tượng xấu.
Tuy nhiên, trong thời gian gần đây vẫn liên tiếp nở rộ hình thức lừa đảo qua ví điện tử.
Chỉ sau vài phút có người bỗng dưng mất hàng chục, thậm chí là hàng trăm triệu đồng.
Vậy thì chiêu thức của những đối tượng lừa đảo là gì?
Ngay sau đây, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự.
từ hồi đầu năm thì tôi đã bị lừa bởi vì là hồi đầu năm thì có một khách hàng mua mỹ phẩm của tôi
Thì tôi đã bị lừa bởi vì là hồi đầu năm thì có một khách hàng mua mỹ phẩm của tôi, họ mua với số tiền là 20 triệu và họ yêu cầu tôi là gửi cho họ cái số tài khoản để họ chuyển tiền vì là họ đang ở bên nước ngoài.
Thì tôi vào tôi xem cái trang Facebook cá nhân thì tôi thấy là cũng khá là uy tín.
Và tôi ngay lập tức là đưa cho họ cái số tài khoản của tôi để họ chuyển khoản để tôi còn chuyển hàng.
Thì có một cái tiêu chí đó là nhận tiền xong thì mới nhận hàng.
Lúc sau thì tôi thấy có một cái tin nhắn báo về, cũng là đầu số nước ngoài luôn.
Báo về cho tôi là đã nhận được số tiền là 20 triệu và yêu cầu tôi là phải nhấn vào cái link để xác thực để có thể nhận được cái số tiền đấy.
Thì khi mà tôi nhấn vào cái link đấy và cung cấp cho cái số OTP của tôi thì ngay lập tức là số tiền trong tài khoản của tôi như có khoảng hơn 10 triệu là bốc hơi ngay lập tức luôn.
Hay gần đây, lợi dụng sự cả tin của người dùng cùng những nhu cầu và khó khăn về tài chính trong mùa dịch.
Nhiều đối tượng đã giả mạo Momo để thực hiện các hành vi lừa đảo.
Mục tiêu của các đối tượng lừa đảo là lấy thông tin khách hàng để chiếm đoạt tiền trong ví điện tử.
Trong thời gian dịch mà thì tôi cũng nhận được một cái cuộc gọi từ Facebook có hiện lên là ví Momo.
Và với cái nội dung là hỗ trợ Covid-19 thì nhận được cái tin đấy thì rất là vui.
Và có hướng dẫn cho tôi là làm cái thao tác để nhận 1 triệu đồng thì tôi cũng đã làm theo.
Và sau khi mà làm theo thì tôi đã bị trừ.
Mất 1 triệu đồng.
Với những chiêu thức lừa đảo trên, ví điện tử không có tính năng bảo vệ khách hàng tốt.
Có thể khiến cho tài khoản ngân hàng của khách hàng bốc hơi trong một phút.
Do đó, người dùng cần thận trọng khi mở ví và xem các yêu cầu, thông báo và thực hiện những giao dịch để tránh gặp rủi ro không đáng có.
Có thể thấy lừa đảo qua ví điện tử là một trong những chiêu thức hết sức tinh vi của những đối tượng phạm tội.
Các đối tượng giả mạo thường đánh vào tâm lý thích quà tặng.
Trúng thưởng khuyến mại của người tiêu dùng.
Và khi người dùng mắc bẫy thì các đối tượng sẽ dùng các thông tin này để chiếm đoạt tài khoản và tiền trong ví điện tử.
Phóng viên của chúng tôi cũng đã có buổi trao đổi với luật sư Đỗ Ngọc Anh.
Để quý vị có thể hiểu và nắm rõ hơn về những thủ đoạn cũng như là cách phòng tránh.
Trước những chiêu thức mà các đối tượng xấu thực hiện lừa đảo trong thời gian vừa qua.
Thời gian vừa qua có khá là nhiều đối tượng nhẹ dạ cả tin và sập bẫy của những đối tượng lừa đảo qua hình thức chuyển tiền qua ví điện tử.
Vậy có người ít thì lên tới vài triệu và có người nhiều thì lên tới cả chục triệu, thậm chí hàng trăm triệu đồng.
Vậy ông có đánh giá như thế nào về cái hình thức lừa đảo của các đối tượng phạm tội không ạ?
Thì thủ đoạn lừa đảo qua ví điện tử thì có một số các hình thức như sau.
Thứ nhất thì đối tượng sử dụng hình thức cho vay tiền để mời gọi khách hàng vay vốn.
Thế thì khách hàng sẽ cung cấp tất cả những cái thông tin cá nhân, hình ảnh của khách hàng.
Bao gồm như là chứng minh thư, số điện thoại, số tài khoản ngân hàng, số thẻ hay là mật khẩu OTP.
Các đối tượng lừa đảo sẽ tạo lên một cái ví điện tử liên kết với ngân hàng.
Sau đó thì các đối tượng lừa đảo sẽ chuyển tiền từ ngân hàng vào ví điện tử và sử dụng cái ví điện tử đó.
Vào một mục đích mua sắm hoặc chuyển tiền qua một cái ví điện tử khác.
Có một hình thức nữa là hình thức thứ hai.
Có thể là các cái đối tượng và các cái nhóm lừa đảo này sẽ mạo danh đối với các cơ quan tổ chức.
Gọi điện cho các cái cá nhân.
Và yêu cầu cung cấp các thông tin.
Ngoài ra thì đối tượng có thể mạo danh các cơ quan chức năng, nhân viên ngân hàng hay là nhân viên bên ví điện tử.
Yêu cầu các nạn nhân.
Là người dân cung cấp các thông tin cá nhân.
Vậy thì nhằm giúp cho người dân nâng cao cảnh giác và phòng tránh trước những làn sóng và những chiêu thức của đối tượng lừa đảo trong thời gian vừa qua.
Thì ông có một cái khuyến cáo nào đối với người dân ạ?
Thứ nhất thì người dân cần phải cẩn trọng, không cung cấp tất cả các thông tin cá nhân cho người lạ.
Đồng thời thì người dân cũng nên tìm hiểu trên các phương tiện thông tin truyền thông về các cái hình thức lừa đảo.
Để từ đó tự bản thân mình đưa ra các cái phòng tránh.
Vâng, ông có thể cụ thể hơn về những cách thức phòng tránh để người dân có thể nắm rõ hơn và hiểu rõ hơn không ạ?
Để phòng tránh các hình thức lừa đảo trên thì người dân tuyệt đối không được cung cấp những thông tin cá nhân của mình cho bất kỳ ai.
Bao gồm như là các cái mật khẩu.
Rồi các số tài khoản ngân hàng.
Số thẻ ngân hàng.
Hay là những thông tin cá nhân như chứng minh nhân dân hoặc căn cước công dân.
Đặc biệt là không nạp tiền hay chuyển tiền theo cái yêu cầu của các đối tượng.
tiếp tục với những thông tin về tình hình dịch bệnh
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành văn bản với nội dung có thể hạn chế hoặc là dừng các hoạt động dịch vụ không thiết yếu tùy theo cấp độ dịch.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đề nghị Ủy ban nhân dân.
Quận huyện thị xã chỉ đạo các lực lượng chức năng trên địa bàn khẩn trương triển khai trạm y tế lưu động để thu dung, cách ly, quản lý, theo dõi, điều trị người nhiễm COVID-19 tại nhà và tại các cơ sở thu dung của quận huyện thị xã, thực hiện theo hướng dẫn của thành phố và hướng dẫn của Bộ Y tế.
Các địa phương đánh giá cấp độ dịch tại địa phương trên quy mô xã phường thị trấn và nhỏ nhất có thể để kịp thời điều chỉnh bổ sung các biện pháp hành chính phù hợp, đảm bảo công tác phòng chống dịch theo từng cấp độ, bao gồm việc hạn chế hoặc là dừng các hoạt động dịch vụ không thiết yếu trên địa bàn tùy theo cấp độ dịch như là các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, các hoạt động sự kiện tập trung đông người, báo cáo Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố theo quy định.
Thưa quý vị, sau nhiều kế hoạch đưa ra bị thay đổi thì ngày hôm nay,
Học sinh khối 12 thuộc 30 quận huyện thị xã đã quay trở lại trường để học tập.
Tuy nhiên, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thủ đô đã khiến nhiều phụ huynh vẫn còn tâm lý e ngại và hiện một số trường tư thục vẫn đang tạm dừng kế hoạch cho học sinh tới trường.
Các trường công lập trên địa bàn thành phố Hà Nội thì cũng đã linh hoạt tổ chức dạy học trực tuyến và trực tiếp để phù hợp với tình hình thực tế.
Trường Trung học phổ thông Việt Đức, ngay từ cổng vào, nhà trường đã chuẩn bị một tấm bảng để học sinh chia sẻ cảm xúc trong ngày đầu trở lại.
Chu Bảo Hân cũng như nhiều bạn học khác đều cảm thấy khá lo lắng và hồi hộp trong ngày đầu trở lại trường.
Tâm lý của em thì em khá là hồi hộp và có gì đó lo lắng trước những cái sự biến đổi của thời điểm dịch bệnh.
Và em cũng mong là mọi thứ sẽ sớm ổn định trở lại để cái công việc của em đến trường nó không bị gặp nhiều khó khăn nữa.
Để đảm bảo phòng dịch, ngay trong sáng nay, các trường đều thực hiện nghiêm quy định cũng như hướng dẫn của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Từ công tác phân luồng đảm bảo giãn cách đến phân chia lịch học của các khối lớp, đảm bảo chỉ 50% học sinh học trên lớp.
Toàn trường chúng tôi có 705 học sinh khối 12 được chia vào 16 lớp.
Thì hôm nay chúng tôi cũng bố trí có 8 lớp học trực tuyến vào các ngày thứ hai, thứ tư, thứ sáu.
Tám lớp còn lại sẽ học trực tuyến, sẽ học trực tiếp tại trường vào thứ hai, thứ tư, thứ sáu.
Còn 8 lớp còn lại dạy trực tiếp tại trường vào thứ ba.
Thứ năm, thứ bảy chúng tôi luân phiên nhau và để đảm bảo cho cái việc sự yên tâm của cha mẹ khi cho con em đến trường học trực tiếp.
Mặc dù đã có những kế hoạch cụ thể trong việc đón học sinh tới trường.
Nhưng khi diễn biến dịch bệnh phức tạp cùng với việc học sinh mới chỉ tiêm một mũi vaccine khiến nhiều phụ huynh lo ngại.
Hiện một số trường tư thục vẫn đang thực hiện dạy học trực tuyến cho học sinh lớp 12.
Trước mắt là nó rất là nhiều tâm trạng, rất là nhiều cái lo lắng, nhưng mà chả còn cách nào cả.
Theo mình là.
Phải cố gắng là giữa nhà trường và các con là đều phải có những cái đấy, cùng một cái đấy, thống nhất để làm sao để cho các con nó có những cái bỡ ngỡ.
Vừa qua thì tôi thấy Sở Giáo dục cũng có thông báo là cho học sinh khối 12 đi học cách nhật.
Tuy nhiên thì ở trường tôi phụ huynh đăng ký cho học sinh khối 12 gần như là 95% là học online.
Chúng tôi nghĩ là trong cái lúc mà dịch dã như thế này thì việc lo lắng cho các con đó chính là phụ huynh sẽ có cái cách lựa chọn tốt nhất cho con mình.
Quyết định cho học sinh trở lại trường trong bối cảnh số ca Covid-19 tăng khiến ngành giáo dục, phụ huynh và học sinh có nhiều trăn trở, vừa mừng vừa lo.
Tuy nhiên, sau 3 năm liên tiếp phải học trực tuyến thì đây là thời điểm quan trọng để các em có thể đến trường ôn tập lại kiến thức.
Giúp các em hoàn thành tốt kiểm tra cuối kỳ 1 trong giai đoạn cuối cấp.
Có thể nói, với những biện pháp phòng dịch được thực hiện nghiêm ngặt dưới sự đồng hành của phụ huynh.
Việc các em tới trường cũng là một thay đổi mới để thích nghi trong tình hình mới.
Kính thưa quý vị, ngày 6 tháng 12, Thành phố Hồ Chí Minh tăng cường quản lý nhập cảnh để ngăn chặn nguồn lây của biến chủng mới Omicron.
Đặc biệt là tình trạng nhập cảnh chui từ các cửa khẩu mà có biên giới giáp ranh.
Đồng thời cũng như là kiểm soát dịch nội địa với các.
Kế hoạch diễn biến dịch trên địa bàn thành phố và tất cả những ca nhiễm do chủng mới Omicron.
Nếu mà nhiễm thì sẽ được đưa vào bệnh viện dã chiến số 12 để cách ly riêng.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản tăng cấp độ dịch đối với một số địa phương.
Theo đó, 13 trên 22 địa phương sẽ tăng từ cấp độ 1 lên cấp độ 2.
Quận 4 là địa phương duy nhất ở cấp độ 3.
Trong đó quận 11 và huyện Cần Giờ tăng cấp độ dịch từ cấp 1 lên cấp 2.
Quận 4 tăng từ cấp 2 lên cấp 3.
Mươi phường xã giảm cấp độ dịch.
Sáu phường xã tăng cấp độ dịch so với tuần trước.
Liên quan đến biến chủng Omicron, ngành y tế thành phố cho biết do biến chủng mới còn quá mới.
Nên chưa thể trả lời được.
Ngành y tế đã có kế hoạch ứng phó với biến chủng Omicron, đánh giá tình hình là rất có nguy cơ.
HCDC và Sở Y tế đã có kế hoạch triển khai.
Chúng ta còn biết một cái vấn nạn nữa đó là nhập cảnh không chính thức.
Nghĩa là nhập cảnh chui đó.
Cái này cực kỳ khó khăn các anh chị, nghĩa là họ không nhập cảnh đến thành phố Hồ Chí Minh.
Họ nhập cảnh ở tỉnh nào đó đó.
Ví dụ thường nhất là họ qua từ Campuchia họ nhập cảnh qua đường.
Những cái đường bộ như qua Tây Ninh, Long An rồi tất nhiên là chui.
Nghĩa là mình chúng ta hệ thống chính quyền chúng ta không có phát hiện được.
Và họ bằng cách nào đó họ vào thành phố Hồ Chí Minh.
Mà thậm chí có những cái trường hợp mà từ biên giới phía Bắc nhập cảnh chui đó.
Rồi len lỏi vào đây từ các vụ dịch chúng ta đều những trường hợp này đều có.
Thì ngành y tế cũng phối hợp với công an để mà rà soát.
Giám sát và theo dõi.
Những trường hợp này và nếu mà có thì sẽ cách ly tuyệt đối và cũng tiến hành.
Đối với việc hơn 80% phụ huynh học sinh không đồng ý cho học sinh lớp 1 đến trường.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cho biết đã phối hợp với ngành y tế và các địa phương.
Đảm bảo xây dựng kế hoạch đi học trở lại chính chu.
Đồng thời vận động tuyên truyền đến phụ huynh học sinh yên tâm.
Về kế hoạch đi học, Sở Giáo dục đã có cái khung chương trình kế hoạch đi học trực tiếp.
Để các quận huyện căn cứ vào tình hình thực tế, các nhà trường căn cứ vào tình hình thực tế.
Xây dựng cái phương án đi học trực tiếp đảm bảo an toàn.
Và cụ thể hơn nữa là trong 2 tuần thí điểm thì cơ bản là đối với học sinh lớp 1.
Sở Giáo dục cũng đã chỉ đạo là cơ bản là chúng ta sẽ nắm lại tình hình của học sinh.
Khi các em đi học một thời gian dài đi học qua truyền hình.
Qua internet đi học trực tuyến.
Thì hiện 2 tuần này là để làm cái công tác nắm lại cái tình hình học tập.
Cũng như là hướng dẫn cho học sinh về cái đảm bảo an toàn về phòng chống dịch.
Hướng dẫn cho các em cái cách xử lý đối với từng cá nhân các em.
Khi các em hoạt động trực tiếp trong nhà trường.
Từ việc đeo khẩu trang, rửa tay đúng cách.
Cho tới các cái nội dung liên quan về không.
Không tới gần hoặc là không tiếp xúc với những cái khu vực công cộng.
Hiện tại, để ứng phó với tình hình F tăng nhanh.
Sở Y tế cho biết bên cạnh hơn 300 trạm y tế cố định.
Thành phố cũng tăng cường thêm 312 trạm y tế lưu động.
Để hỗ trợ điều trị cho số lượng f không giảm và số tử vong có xu hướng tăng.
Thành phố đã có văn bản gửi các bệnh viện để hướng dẫn thu dung điều trị mắc covid mười chín.
Trên địa bàn thành phố khi tìm đến cơ sở y tế.
Đây là một trong những biện pháp giúp thành phố không bị động.
Hiện nay nhiều trường học đang ráo riết chuẩn bị cơ sở vật chất.
Để chuẩn bị đón học sinh trở lại trường.
Tuy nhiên thì sau khi khảo sát và đánh giá, Sở Y tế và Sở Giáo dục cho rằng.
Là các trường cần có phương án cụ thể về việc xử lý khi mà phát hiện F0 trong trường học.
Và hai sở sẽ tổ chức tập huấn vào ngày 8 tháng 12 tới đây.
Chiều nay, Sở Giáo dục, Sở Y tế và Ủy ban nhân dân quận 1 thành phố Hồ Chí Minh.
Đã phối hợp thẩm định mẫu về phòng chống dịch.
Tại trường trung học cơ sở Quỳnh Khương Ninh, quận 1.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại đây, các đơn vị đã kiểm tra về công tác chuẩn bị cơ sở vật chất.
Trang thiết bị phòng dịch và phương án đảm bảo an toàn cho học sinh trở lại trường.
Mặc dù là cấp trung học cơ sở, trung học phổ thông có đến hơn 80% phụ huynh.
Đồng ý cho con đi học lại theo khảo sát của Sở Giáo dục Đào tạo.
Nhưng các khâu chuẩn bị vẫn được Sở Y tế đánh giá, bổ sung.
Đảm bảo yêu cầu về chuyên môn phòng dịch.
Tại buổi làm việc, lắng nghe ý kiến của các trường trên địa bàn quận 1.
Và các trường ở quận huyện khác. Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm.
Cho biết ngành giáo dục xác định học sinh chưa tiêm vaccine có quyền lợi đến trường.
Như học sinh đã tiêm đủ.
Khi trở lại học trực tiếp, thầy cô phải quan tâm đặc biệt đến những học sinh này.
Từ việc hỗ trợ học đến đảm bảo an toàn trong quá trình sinh hoạt tại trường.
Về những kiến nghị của các trường về kinh phí test nhanh, phương án xử lý f.
Và kịch bản đón học sinh sẽ được Sở Giáo dục và Sở Y tế hướng dẫn cụ thể.
Trong hội nghị tập huấn vào ngày 8 tháng 12 tới đây.
Kính thưa quý vị, ngày 6 tháng 12, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Trần Vĩnh Tuyến sai phạm khi mà duyệt cho Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn.
Chuyển nhượng dự án cho tư nhân và gây thiệt hại là 672 tỷ đồng.
Tuy nhiên thì phiên tòa đã tạm dừng ngay trong phần thẩm tra tư pháp.
Do có hai bị cáo vắng mặt vì lý do sức khỏe.
Theo hội đồng xét xử, bị cáo Hồ Văn Ngon, cựu phó tổng giám đốc Sari vắng mặt.
Và có đơn xin hoãn phiên tòa do đang nhập viện điều trị bệnh ung thư giai đoạn cuối.
Còn bị cáo Nguyễn Thị Tuyết Mai, cựu trưởng phòng nhân sự hành chính Sari.
Có đơn xin xét xử vắng mặt do bị cáo có chồng nhiễm covid mười chín.
Bị cáo là F1 phải điều trị cách ly y tế tại nhà.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm tham gia phiên tòa cho rằng.
Việc xin xét xử vắng mặt của bị cáo Nguyễn Thị Tuyết Mai.
Có thể xem xét chấp nhận vì đã có đủ lời khai.
Còn về đề nghị hoãn phiên tòa của bị cáo Hồ Văn Ngon.
Viện kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử xem xét cân nhắc kỹ.
Bởi hiện nay dịch Covid-19 phức tạp nên việc tổ chức phiên tòa rất khó khăn.
Nên đề nghị tiếp tục xét xử các bị cáo khác và bổ sung phần tố tụng.
Đối với bị cáo Ngon để tiết kiệm thời gian.
Đại diện Viện Kiểm sát cũng nêu ý kiến rằng hội đồng xét xử có thể tạm dừng phiên tòa.
Để xác minh lý do xin hoãn phiên tòa của bị cáo Ngon trong điều kiện bị cáo.
Bị bệnh hiểm nghèo nhưng vẫn đủ sức khỏe để tham gia phiên tòa thì vẫn có thể tham gia.
Tuy nhiên, sau khi hội ý, hội đồng xét xử đưa ra quyết định tạm dừng phiên tòa.
Và tiếp tục xét xử vào ngày 8 tháng 12 tới đây.
Tại phiên tòa này, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Bị cáo Trần Vĩnh Tuyến, ông Lê Tấn Hùng, cựu tổng giám đốc Sari, Trần Trọng Tuấn.
Cựu giám đốc Sở Xây dựng tp hcm cùng 8 bị cáo khác bị xét xử tội danh.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
7 bị cáo tội tham mô tài sản, 2 bị cáo tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Và một bị cáo tội che giấu tội phạm.
Theo cáo trạng, các bị cáo bị cáo buộc chuyển nhượng khu đất thuộc sở hữu nhà nước.
Có diện tích 36.676 m hai tại địa chỉ khu phố 4, phường Phước Long B, quận 9, tp hcm cho tư nhân.
Gây thiệt hại cho nhà nước trên 672 tỷ đồng chưa được thu hồi.
Ngoài ra, ông Lê Tấn Hùng và 6 đồng phạm khác cũng bị xét xử hành vi lập khống chứng từ đi tham quan.
Học tập kinh nghiệm ở nước ngoài để tham ô số tiền trên 13,3 tỷ đồng của Sari.
Thưa quý vị, chiều ngày 6 tháng 12, Tòa án Nhân dân huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai đã quyết định trả hồ sơ.
cho vịnh cựu tỉnh đồng nai
Tra cho Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai để bổ sung một số vấn đề liên quan vụ án.
Là Lý Thị Loan, tự là Loan Cá, 40 tuổi, ngụ tại phường Hóa An, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Và Hoàng Thị Tuyết Nhung, 36 tuổi, ngụ tại phường Hố Nai, thành phố Biên Hòa.
Và Trần Công Đại, 23 tuổi, ngụ tại thành phố Cần Thơ, phạm tội cưỡng đoạt tài sản.
Hội đồng xét xử yêu cầu Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai bổ sung một số vấn đề.
Như thu thập lưu hồ sơ vụ án và xử lý giải quyết bản kiến nghị về việc trưng cầu giám định tâm thần.
Đối với bị cáo Loan của luật sư Huỳnh Hồ Minh Hải, đoàn luật sư tp hcm.
Nộp cho điều tra viên thuộc cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai ngày 31 tháng 7 năm 2020.
Bản kiến nghị về việc trưng cầu giám định tâm thần đối với bị cáo Loan của luật sư Phương Văn Thêm.
Ngày 20 tháng 6 năm 2020 và của bị cáo Loan nếu có.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh xác định Loan cùng chồng là Nguyễn Quốc Tuấn.
Tuổi ngụ phường Hóa An, làm nghề bán cá trước cổng công ty trách nhiệm hữu hạn Pujen Việt Nam.
phường Hóa An thành phố Biên Hòa.
Trong khoảng thời gian từ tháng 3 năm 2019 đến ngày 5 tháng 5 năm 2020, Loan đã mở bãi giữ xe.
Và đứng ra thu tiền của những người dân buôn bán tại chợ tự phát.
Cổng sau công ty trách nhiệm hữu hạn Trang Xuyên Việt Nam, xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu.
Lúc đầu Loan giao cho Đại Nhung và Vũ Minh Tiến, 35 tuổi, ngụ xã Gia Tân Ba, huyện Thống Nhất.
Là chồng của Nhung thu tiền với danh nghĩa là thu tiền rác thải trong quá trình buôn bán.
Tiểu thương nào muốn bán ở chợ mà không chịu đóng tiền thì các đối tượng sẽ đe dọa.
Tổng số tiền các bị cáo đã chiếm đoạt của 40 tiểu thương là gần 130 triệu đồng.
Được biết, bị can Tiến trong quá trình giam giữ đã tử vong do nhiễm Covid-19.
Nên tòa án đã đình chỉ xét xử đối với Tiến.
Đội cảnh sát giao thông Phú Lâm, phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt tp Hcm.
Công an tp Hcm cho biết là đang điều tra xử lý vụ tông xe liên hoàn trên đường Trần Văn Dầu.
Xã Lê Minh Xuân, huyện Bình Chánh, khiến cho nhiều phương tiện hư hỏng và giao thông ùn tắc nghiêm trọng.
Xảy ra vào sáng nay ngày 6 tháng 12.
Khoảng 9 giờ 30 phút cùng ngày, xe tải biển số 51G 54953 chạy trên đường Trần Văn Dầu.
hướng từ Long An đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến điểm mở giải phân cách đường Trần Văn Dầu thuộc địa bàn xã Lê Minh Xuân.
Huyện Bình Chánh, tp hcm, thì xe tải biển số 51C30580 lưu thông cùng chiều đến.
tệ xe đã để phương tiện vai chạm với ô tô bể chỗ biển số năm mươi một h tám mươi tám nghìn tám trăm bốn mươi sáu
dẫn đến tông vào xe tải đang quay đầu.
Va chạm liên hoàn khiến ba xe hư hỏng, nằm chắn hết phần chiều đường hướng vào thành phố Hồ Chí Minh.
Khiến các phương tiện xe ô tô, xe tải container khác không thể di chuyển qua hiện trường.
Nhiều tài xế để lại xe xuống đường ngồi chờ.
Hướng đường về Long An, các phương tiện có thể di chuyển được nhưng rất chậm và khó khăn.
Xe nối đuôi nhau nhiều km. May mắn vụ tông xe liên hoàn không có thiệt hại về người.
Nhiều người dân bỗng nhiên bị mất tiền do chủ quan khi giao dịch bằng ví điện tử.
Cảnh báo sẽ có trong tiêu điểm ngày hôm nay.
tháng khuyến mãi tập trung vào lịch sử
Trung quốc gia ưu đãi lên tới 100%, góp phần kết nối cung cầu, phục hồi sản xuất kinh doanh.
Thực hiện nghị quyết 128 của Chính phủ, thị trường cho thuê mặt bằng bắt đầu sôi động trở lại.
Kính chào quý vị khán giả.
Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 6 tháng 12 của truyền hình Công an Nhân dân.
Kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Với vai trò là thủ quỹ đơn vị, Nguyễn Thị Thùy Linh.
Đã chiếm đoạt số tiền gần 6,5 tỷ đồng là học phí của các học viên nộp vào Trung tâm Giáo dục Thường xuyên tỉnh Quảng Bình.
Công an tỉnh Quảng Bình đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Nguyễn Thị Thùy Linh.
Sinh năm 1989, trú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình về hành vi tham ô tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu xác định, năm 2021, Trung tâm Giáo dục Thường xuyên Quảng Bình liên kết với trường Đại học Sư phạm Đại học Huế.
Tổ chức bồi dưỡng chức danh nghề nghiệp giáo viên mầm non, tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông và liên kết với các trường đại học để đào tạo đại học hệ vừa học vừa làm.
Từ tháng 1 đến tháng 5 năm 2021, Trung tâm Giáo dục Thường xuyên Quảng Bình giao cho các giáo viên thực hiện tiếp cận, mời các học viên đến học tập tại trung tâm và tiến hành thu học phí.
Rồi giao cho thủ quỹ đơn vị là Nguyễn Thị Thùy Linh quản lý và thực hiện các thủ tục chi trả các trường liên kết đào tạo theo quy định.
Tuy nhiên, sau khi Nguyễn Thị Thùy Linh thu tiền chỉ nộp một phần vào tài khoản của Trung tâm Giáo dục thường xuyên, còn lại số tiền hơn 6,464 tỷ đồng.
Thì Linh đã không nhập quỹ tiền mặt, không nộp tiền vào tài khoản ngân hàng của đơn vị theo chỉ đạo của ban giám đốc trung tâm.
Mà đã chiếm đoạt sử dụng vào mục đích tiêu xài cá nhân, tham gia các hoạt động đầu tư tài chính.
Trong lúc tuần tra chống buôn lậu trên địa bàn huyện An Phú, lực lượng liên ngành tỉnh An Giang đã phát hiện bắt quả tang hai xe ô tô tải.
Vận chuyển trên 150 sản phẩm đồ gỗ không rõ nguồn gốc, trị giá hàng hóa khoảng 700 triệu đồng.
Trước đó tại khu vực ấp Đồng Ky, xã Quốc Thái, huyện An Phú, lực lượng chức năng phát hiện hai xe ô tô tải.
Vận chuyển trên 150 sản phẩm là bàn, ghế, giường, tủ thờ bằng gỗ.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Tô Thuyền sinh năm 1955, trú tại phường 13, quận 8, thành phố Hồ Chí Minh.
Nhận là chủ sở hữu của số hàng hóa trên nhưng không xuất trình được giấy.
Tờ, hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Ông Thuyền còn cho biết số đồ gỗ trên được vận chuyển từ tỉnh Đồng Nai đến huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Để bán lại cho các cửa hàng kiếm lời.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ tăng vật, phương tiện để tiếp tục xác minh làm rõ.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp tục với các thông tin kinh tế đáng chú ý khác.
Bất chấp ảnh hưởng từ dịch Covid-19 thì thu ngân sách thuế trong 11 tháng đầu năm vượt đến 5,1% so với dự toán.
Báo cáo từ Tổng cục Thuế cho biết, tổng thu ngân sách nhà nước lũy kế 11 tháng năm 2023.
Do cơ quan thuế quản lý ước đạt 1,18 triệu tỷ đồng, bằng 105,1% so với dự toán và bằng 107,5% so với cùng kỳ năm 2022.
Trong đó thu nội địa ước đạt 1,135 triệu tỷ bằng 103,8.
trong đó thu nội địa ước đạt một một trăm ba mươi năm triệu tỷ bằng một trăm linh ba tám so với dự toán và bằng một trăm linh bảy một so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi
Thu từ dầu thô ước đạt 38.104 tỷ đồng, bằng 164,2% so với dự toán và bằng 120% so với cùng kỳ năm ngoái.
So với dự toán thì có 14 trên 18 khoản thu sắc thuế đảm bảo tiến độ thực hiện dự toán đạt trên.

Có 8 trên 18 khoản thu sắc thuế có mức tăng trưởng thu.
Liên quan đến việc hỗ trợ người dân, doanh nghiệp, Tổng cục Thuế cho biết.
Tổng số thuế, tiền thuê đất được gia hạn là 92.825 tỷ đồng.
Chương trình tháng khuyến mại tập trung quốc gia năm 2021 chính thức bắt đầu.
Vào ngày 1 tháng 12 và kéo dài trong một tháng.
Chương trình do Bộ Công Thương chủ trì tổ chức trên phạm vi toàn quốc.
Với mục tiêu để tạo ra một mùa mua sắm trong năm.
Tất cả các doanh nghiệp đều được phép khuyến mại hàng hóa dịch vụ lên đến 100%.
Và người tiêu dùng sẽ được hưởng rất nhiều ưu đãi, góp phần kết nối cung cầu.
Phục hồi sản xuất kinh doanh.
Siêu thị này tháng 12 năm nào cũng có khuyến mại.
Thế nhưng tháng 12 năm nay là lớn nhất từ trước đến giờ.
Số lượng hàng hóa khuyến mại tăng 30% so với cùng kỳ năm ngoái, giá cũng giảm sâu hơn.
Hưởng ứng tháng khuyến mại tập trung quốc gia và tháng khuyến mại.

Chúng tôi có tổ chức cái chương trình khuyến mại kéo dài từ ngày mùng 1 tháng 12.
Đến hết ngày mùng 1 tháng 1 năm 2022, với trên 30.000 sản phẩm được hỗ trợ giảm giá.
Trong cái dịp này gồm các cái ngành hàng như điện tử, điện lạnh, gia dụng, mobile ICT.
Và ngoài ra thì chúng tôi cũng có kết hợp đối với các công ty tài chính.
Để hỗ trợ khách hàng trong việc là mua hàng không tiền mặt.
Thanh toán bằng hình thức là chiết khấu VNPay.
Trong chương trình triển khai tháng khuyến mại quốc gia.
Lượng khách tại siêu thị, các trung tâm thương mại nhìn chung cũng đã tăng lên 20.
So với các tháng trước.
Khách mua tập trung chủ yếu vào đồ gia dụng, mặt hàng được giảm giá sâu nhất.
Tháng khuyến mại thì em cũng biết cái thông tin về vấn đề.
nên là em qua siêu thị bên siêu thị medimarkt này thì rất là phong phú

Medimax này thì rất là phong phú về các sản phẩm để mình có nhiều lựa chọn hơn.
Cũng như là có khuyến mại nhiều hơn.
Thì em biết được thông tin đó thì qua đây để tìm hiểu.
Và cũng chọn sản phẩm cho riêng mình.
Cuối năm nên là cũng cần mua sắm nhiều trang thiết bị mới cho gia đình.
Như là em muốn đi tham khảo thêm các dòng TV mới.
Thì nhận thấy là siêu thị MediaMart thì có nhiều chương trình khuyến mãi đợt cuối năm.
Và sản phẩm cũng bày bán rất là đa dạng và phong phú nhiều mặt hàng.
Thì em đến tham khảo để xem thêm và mua sắm thêm cho gia đình.
Thứ hai nữa là em thấy siêu thị cũng có.
Có nhiều chương trình giảm giá và khuyến mại đợt cuối năm này.
Nên là cùng nhu cầu có nên là em đến em xem.
Thấy có nhiều chương trình thế thì giảm giá cho người tiêu dùng cũng là rất là tốt.
Kích cầu thời điểm này là rất quan trọng nhằm thúc đẩy sản xuất.
Sau những tháng giãn cách, Bộ Công Thương cũng đã đề nghị các hiệp hội.
Ngành hàng, các doanh nghiệp, Sở Công thương các địa phương cùng tham gia.
Chương trình sẽ kết hợp các hoạt động thương mại truyền thống và điện tử.
Để tạo sức lan tỏa và thu hút sự tham gia.
Của các doanh nghiệp sản xuất, kinh doanh trên mọi lĩnh vực.
Về phía Bộ Công Thương thì cũng đã phối hợp với các cái kênh truyền thông.
Để thông tin cho đến người dân và doanh nghiệp.
Được thực hiện thì chúng tôi đánh giá rằng là rộng hơn và sâu hơn.
Có hiệu quả hơn cho doanh nghiệp cũng như là người dân.
Thông qua cái chương trình của năm 2021 này thì cũng là góp phần.
Thực hiện các nghị quyết của Chính phủ cũng như là chủ trương của Đảng và Nhà nước.
Trong cái việc mà mục tiêu kép góp phần phục hồi kinh tế.
Cho các doanh nghiệp cũng như là tăng lại sức mua cho người tiêu dùng.
Tháng khuyến mại tập trung quốc gia năm ngoái.
Tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng.
Đã tăng hơn 4% so với cùng kỳ.
Chương trình năm nay cũng được kỳ vọng sẽ tiếp tục là đòn bẩy kích cầu tiêu dùng.
Thúc đẩy tăng trưởng tổng mức lưu chuyển hàng hóa và doanh thu dịch vụ trên cả nước.
Giúp các doanh nghiệp khôi phục, đẩy mạnh sản xuất kinh doanh.
Thưa quý vị, thực hiện nghị quyết số 128 của Chính phủ.
Về thích ứng an toàn, linh hoạt với dịch covid 19.
Hà Nội đã trở lại trạng thái bình thường mới.
Hoạt động kinh doanh, thương mại dịch vụ dần sôi động trở lại.
Kéo theo đó thì thị trường mặt bằng cho thuê đã ấm hơn sau nhiều tháng trầm lắng.
Giá thuê cũng ổn định để kích thích phát triển kinh tế.
Trải qua gần 2 tháng giãn cách, anh Nguyễn Việt Hùng phải đóng cửa hàng.
Trả mặt bằng, dừng việc kinh doanh lại.
Nhưng đến đầu tháng 11, khi các hoạt động kinh tế dần phục hồi.
Anh đã quyết định thuê mặt bằng tại Cầu Giấy mở phòng khám thú y.
Tiếp tục công việc của mình.
Trong tình hình dịch bệnh căng thẳng này, mặc dù mình phải cân đối giữa giá thuê mặt bằng này.
Địa điểm và diện tích cái mặt bằng của mình cần ấy.
Và sau dịch, tuy sau dịch nó có giảm nhưng mà cái giá mặt bằng thuê vẫn khá là cao ấy.
Thì mình vẫn cố gắng, mình phải phát triển cái cửa hàng của mình.
Nên là mình vẫn chấp nhận để tìm địa điểm mình thuê để phát triển cái cửa hàng.
Mức giá mặt bằng cho thuê tại các phố cổ ở Hà Nội đã hạ nhiệt so với các năm trước.
Tuy nhiên đến thời điểm hiện tại, thị trường cho thuê mặt bằng đã dần ổn định.
Các loại mặt bằng cũng đa dạng hơn, phù hợp với nhiều loại hình và lĩnh vực kinh doanh.
Khi Hà Nội yêu cầu các hàng quán dịch vụ phải đóng cửa để phục vụ cho việc chống dịch.
Các mặt bằng anh Hoàng Văn Minh cho thuê cũng bị khách trả lại.
Khiến kinh tế gia đình.
Anh gặp nhiều khó khăn, tuy nhiên nới lỏng trở lại.
Nhiều người đã tìm đến anh thuê mặt bằng để kinh doanh buôn bán.
Tôi cũng có một số mặt bằng cho thuê, nhưng trong thời gian dịch bệnh vừa qua.
Thì tôi không cho thuê được vì các cửa hàng phải đóng cửa.
Nhưng trong một tháng gần đây thì tôi đã cho thuê được mặt bằng.
Và tôi cũng giảm giá tiền cho thuê cho họ trong vòng 3 tháng đầu để họ yên tâm kinh doanh.
Khi kinh tế lấy lại đà phục hồi và người dân có việc làm ổn định.
Sẵn sàng cho việc tiêu dùng, thị trường mặt bằng cho thuê sẽ sôi động theo.
Đây là tín hiệu đáng mừng trong công cuộc khôi phục kinh tế giai đoạn mới.
Tuy nhiên, không được chủ quan với dịch bệnh bởi điều kiện tiên quyết là an toàn tới đâu.
Mở cửa tới đó và mở cửa thì phải an toàn.
Sau thời gian ảm đạm do tình hình dịch bệnh kéo dài thì đến nay hoạt động kinh doanh.
Đã dần sôi động trở lại và đây cũng là một tín hiệu đáng mừng cho những nhà đầu tư dịch vụ.
Trong bối cảnh chao đảo sau đại dịch.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.